Sau gần 2 tuần xét xử, chiều nay đại diện Viện Kiểm sát đã công bố xong mức án đề nghị đối với 86 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Đại diện cơ quan công tố tại tòa đề nghị tử hình bị cáo Trương Mỹ Lan về tội tham mô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ, từ 19 đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình mức phạt là mức án tử hình. Ông Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù. Trương Huệ Vân, cháu gái và là con nuôi của Trương Mỹ Lan, bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù.
Các bị cáo khác là cựu lãnh đạo ngân hàng SCB gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng không thể khắc phục, Bùi Anh Dũng và Võ Tấn Hoàng Văn, tù chung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với 5 bị cáo đang bị truy nã và được xét xử vắng mặt, mức án từ 12 đến 17 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 20, 22 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra, bà Đỗ Thị Nhàn, nguyên Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, bị cáo Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù.
Cùng tội danh, Nguyễn Thị Phụng, Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 3, 4 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra giám sát thuộc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, bị đề nghị mức án từ 5 đến 11 năm tù.
Nguyễn Cao Trí bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi thường toàn bộ số tiền 677.000 tỷ đồng và lãi phát sinh thiệt hại cho SCB.
Đối với Nguyễn Cao Trí, tạm giữ tiền, kê biên bất động sản của Trí để bảo đảm thi hành án.
Tiếp tục kê biên tài sản của Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân để bảo đảm nghĩa vụ thi hành án.
1.169 bất động sản, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giải quyết theo quy định của pháp luật.
Các mã tài sản đang thế chấp tại SCB giao cho SCB thu hồi nợ.
Về tài chính. Vì vậy, các thành viên chủ chốt đã họp bàn lên kế hoạch phát hành trái phiếu để huy động vốn.
Theo lời khai của Việt, chủ trương hoạt huy động vốn là xuất phát từ Đỗ Anh Dũng.
Ba công ty của tập đoàn Tân Hoàng Minh là Ngôi Sao Việt, công ty Sorin và công ty Cung điện Mùa Đông.
Đã ngụy tạo các hoạt động kinh doanh không có thật giữa nội bộ các công ty để làm phương án phát hành.
Các gói trái phiếu lẻ với tổng giá trị phát hành là 10.030 tỷ đồng nhằm huy động tiền cho tập đoàn.
Việt đã chỉ đạo cấp dưới lựa chọn công ty phát hành trái phiếu, liên hệ với công ty kiểm toán.
Để kiểm toán tài chính với mục đích là kiểm toán toàn phần.
Ngoài ra, Đỗ Hoàng Việt còn chỉ đạo cấp dưới ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Chạy dòng tiền khống cho tập đoàn Tân Hoàng Minh để bán trái phiếu.
Đồng thời huy động và chiếm đoạt tiền của người mua thứ cấp.
Bị cáo Đỗ Hoàng Việt thừa nhận các gói trái phiếu do Tập đoàn Tân Hoàng Minh bán ra cho nhà đầu tư không đảm bảo giá trị.
Quá trình điều tra xác định thiệt hại trong vụ án là hơn 8.643 tỷ đồng với hơn 6.600 bị hại.
Bị cáo Việt cho biết, đến nay gia đình bị cáo đã khắc phục toàn bộ thiệt hại của vụ án.
Trả lời thẩm vấn tại phiên tòa, các bị cáo khác cũng đều thừa nhận cáo trạng truy tố họ là đúng người, đúng tội.
Bảy bánh heroin là tăng vật vừa được công an tỉnh Lai Châu thu giữ khi bắt bốn đối tượng.
Trong quá trình triệt phá các chuyên án ma túy tại huyện Mường Tè và huyện Sìn Hồ.
Hôm qua tại xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Quang Tuấn có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt khẩn cấp Giàng Ali cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3 tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ.
Công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang Phá A Lử có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ ba bánh heroin.
Ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu cũng triệt phá điểm bán lẻ ma túy tại thành phố Lai Châu, bắt.
Quả tang Vàng An Ánh mua bán và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy tại nơi ở. Trong khi đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng cũng vừa phá chuyên án bắt quả tang Văn Quốc Huy.
Tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Huy rất tinh vi trong thủ đoạn và luôn luôn cảnh giác khi thực hiện giao dịch với con nghiện.
Địa điểm sẽ do Huy tự chọn chứ không có nơi cố định.
Các trinh sát bắt quả tang Huy khi đang giao ma túy trước số nhà 860 Trường Trinh.
Thu giữ 6 gói ni lông chứa tinh thể rắn trong người đối tượng.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận số tinh thể trên là ma túy đá.
Và được liên hệ lấy từ một người đàn ông không rõ lai lịch tại tỉnh Quảng Nam.
Đem về thành phố Đà Nẵng phân chia bán lại kiếm lời.
Lợi dụng việc du khách nước ngoài sang Việt Nam không hiểu rõ luật.
Hai đối tượng quốc tịch Pakistan và Iran đã giả danh là cảnh sát Interpol.
Để đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và đã bị công an phường Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội kịp thời bắt giữ.
Theo tài liệu của cơ quan công an, ngày 12 tháng 3 khi đang tuần tra.
Công an phường Hàng Trống phát hiện hai người đàn ông nước ngoài có hành động.
Chặn một khách du lịch nước ngoài, yêu cầu đưa hộ chiếu và ví tiền.
Mời về trụ sở làm việc, cơ quan công an xác định hai đối tượng có quốc tịch Pakistan và Iran.
Đã làm giả một tấm thẻ cảnh sát Interpol này ở Thái Lan.
Với mục đích đe dọa du khách nước ngoài rồi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hai đối tượng này cũng đã chiếm đoạt của một du khách Ấn Độ số tiền 10 triệu đồng.
Công an quận Hoàn Kiếm đang phối hợp với các đơn vị có liên quan khai thác mở rộng.
Và củng cố tài liệu xử lý đối tượng theo pháp luật Việt Nam.
Những năm gần đây, mạng xã hội đã trở thành nơi trao đổi mua bán hàng hóa hết sức nhộn nhịp.
Trong đó việc hình thành các hội nhóm mua bán sản phẩm dịch vụ.
Đang ngày càng thu hút sự tham gia của cả người bán lẫn người mua.
Tuy nhiên cũng đã xuất hiện tình trạng nhiều kẻ gian lợi dụng sự tin tưởng của người cùng chung hội nhóm.
Để lừa đảo trục lợi bằng cách yêu cầu người mua chuyển khoản tiền cọc hoặc chuyển tiền trước.
Rồi sau đó không giao hàng hoặc cắt liên lạc.
Đối tượng này vừa bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên bắt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng đó là lập tài khoản Facebook tham gia vào các hội nhóm để tìm kiếm khách hàng.
Chào mời các sản phẩm sữa và thực phẩm chức năng với giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi khách hàng chuyển tiền thành công, đối tượng lập tức rút toàn bộ số tiền.
Đồng thời cắt liên lạc với khách hàng và đơn vị cung cấp sản phẩm. Số gian hàng không chính thống và lừa đảo có thể tràn lan ra và người dùng thì họ.
Còn người phụ nữ này đã mất 5 triệu đồng sau khi chuyển khoản tiền cọc để mua một chiếc xe cũ cho một đối tượng bán lạ.
Tìm được qua một nhóm chuyên về thanh lý xe.
Bài học kinh nghiệm mà chị rút ra đó là với bất cứ giao dịch nào mua bán trên mạng hay thông qua các hội nhóm.
Thì yêu cầu tiên quyết đó là phải kiểm tra kỹ thông tin người bán.
Thực ra bất kỳ khi nào mua cái gì cũng thế, khi mà trước khi mình chuyển tiền cho bất cứ một ai thì phải kiểm tra thật kỹ thông tin.
Thông tin về bản thân cái người.
Được mua những thông tin cái sản phẩm dịch vụ mà mình sẽ sử dụng nó có chắc chắn là của người đấy hay không.
Hay là những cái nguồn thông tin nào mà có thể kiểm tra được là phải kiểm tra.
Nếu mà cảm thấy lăn tăn thì hãy dừng chuyển khoản, dù là số tiền nhỏ cũng đừng chuyển khoản.
Bởi vì nhiều người như thế sẽ thành số tiền rất lớn cho đối tượng đó tiếp tục làm cái việc lừa đảo mọi người.
Trên nhiều hội nhóm mua bán của Facebook hiện nay xuất hiện không ít tình trạng các đối tượng lập các tài khoản.
Đăng các thông tin bán sản phẩm, dịch vụ thường với giá cả cạnh tranh, hấp dẫn hơn.
Sau khi có người đặt mua thì yêu cầu đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Nhưng chúng không thực hiện nghĩa vụ chuyển hàng hoặc chuyển hàng không đúng với sản phẩm, dịch vụ quảng cáo.
Đồng thời ngay lập tức xóa tài khoản, chặn cuộc gọi, khiến cho người mua không thể liên lạc được.
Đối với những cái shop lạ và đặc biệt là có chính sách khuyến mãi hoặc là những cái chính sách giá cực kỳ là hấp dẫn.
Thì chúng ta phải hết sức thận trọng và phải có cái cơ chế để đảm bảo kiểm tra được chất lượng của hàng hóa khi.
Và cái yêu cầu về.
Hoàn hủy đơn hàng cũng như là trả lại tiền khi mà không ưng đối với cái sản phẩm dịch vụ đó.
Theo các chuyên gia, các đối tượng thường đánh vào tâm lý thích mua hàng giá rẻ của người tiêu dùng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bên cạnh đó, khi dính chiêu lừa này, nhiều người lại chọn cách bỏ qua bởi số tiền bị lừa không lớn.
Đồng thời, các đối tượng liên tục thay đổi tài khoản khiến cho nhiều người tiếp tục bị lừa.
Vì thế, mỗi người cần phải nâng cao cảnh giác và lên tiếng cảnh báo cho những người xung quanh để tránh bị lừa đảo.
Những kẻ lừa đảo thường tạo ra cảm giác cấp bách để chúng có thể vượt qua khả năng nhận định của bạn.
Những cuộc gọi, tin nhắn kết thúc, thúc giục phải hành động nhanh như thời gian khuyến mại đã hết.
Trong tình huống này, bạn cần phải dành thời gian suy nghĩ thật kỹ và đặt câu hỏi, tìm hiểu nội dung, thông tin để tránh dồn vào tình huống xấu.
Mua bán hàng trực tuyến trên các mạng xã hội đã tạo ra cơ hội kinh doanh lớn cho nhiều người bán và sự thuận tiện nhanh chóng cho người mua.
Tuy nhiên, hãy trở thành người tiêu dùng thông thái để mua được những sản phẩm, dịch vụ tốt theo nhu cầu và không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt hai bị cáo Nguyễn Minh Phúc 18 tuổi và Lê Hồng Hào 20 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Rạch Giá, tổng cộng 14 năm tù về tội giết người.
Bị hại trong vụ án này là Danh Thanh Phong, 16 tuổi, là bạn của hai bị cáo.
Theo cáo trạng, vào ngày 26 tháng 9 năm 2022, Phúc, Hào và Phong cùng hai người khác đến chơi tại nhà của người quen ở phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại đây giữa Phong và Phúc xảy ra mâu thuẫn nên Phong đã dùng tay đánh Phúc nhưng không gây thương tích.
Sau đó Phúc rủ Phong ra đầu hẻm giải quyết.
Khi ra đến điểm hẹn, Phúc bất ngờ lấy cây búa mà Hào đưa cho trước đó chém liên tiếp hai nhát từ phía sau của Phong, làm nạn nhân gục xuống đường.
Sau khi gây án, Phúc rời khỏi hiện trường, còn Phong được đưa đi cấp cứu và điều trị vết thương.
Thời điểm này Phong chưa đủ 16 tuổi.
Theo kết luận giám định pháp y thì tỷ lệ thương tật mà Phúc gây ra cho Phong là 32%.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Minh Phúc 5 năm tù, Lê Hồng Hào 9 năm tù cùng với tội giết người.
Sau hơn 5 tiếng đồng hồ xảy ra cháy, đến 9 giờ tối qua, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa.
Đã dập tắt đám cháy tại công ty cổ phần Kim khí Long An tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 4 giờ chiều qua.
Công nhân phát hiện khói lửa bốc lên từ khu vực nhà xưởng của công ty.
Nên dùng vòi nước dập lửa nhưng bất thành do ngọn lửa bốc cháy quá lớn.
Tại hiện trường, cột khói lửa bốc cao hàng chục mét, uy hiếp các nhà dân bên cạnh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai cùng Công an thành phố Biên Hòa.
Đã điều động 6 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 5 tiếng đồng hồ xảy ra cháy, lực lượng công an đã khống chế và dập tắt được ngọn lửa hoàn toàn.
Bước đầu ghi nhận vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã thiêu dụi kho xưởng rộng hàng nghìn mét vuông và nhiều hàng hóa vật liệu bên trong.
Ước tính thiệt hại về tài sản là rất lớn.
Vào tối ngày 18 tháng 3, lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang hai đối tượng.
Nguyễn Hoàng Sơn Lâm và Quách Thị Ngọc Tuyền cùng chú tại thành phố Sóc Trăng.
Đang vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu từ xe ô tô vào trong nhà.
Qua kiểm tra trong xe và trong nhà của hai đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ 3.650 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trong đó có 1.370 bao nhãn hiệu Z, 1.500 bao nhãn hiệu Hero và 780 bao nhãn hiệu Scott.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đã mua số thuốc lá điếu nhập.
và một bao nhãn hiệu scott
Từ Long An về Sóc Trăng bán lại để kiếm lời.
Bằng phương pháp nghiệp vụ, công an phường Bưởi thuộc quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã xác định được danh tính của người bán hàng rong. Trước đó thì người này đã định chặt chém khách nước ngoài khi họ mua táo.
Trong những ngày qua thì đoạn video clip quay cảnh hai vị khách nước ngoài suýt bị chặt chém khi dừng lại mua táo nhỏ.
Với mức giá là 200.000 đồng và được một nhân viên bảo vệ giải cứu kịp thời.
Được sự chú ý của dư luận. Bằng phương pháp nghiệp vụ, công an phường Bưởi đã xác định được danh tính của người bán hàng rong là người phụ nữ sinh năm 1960.
Tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, hiện đang thuê trọ tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình.
Vào ngày 18 tháng 3, công an phường Bưởi mời bà về trụ sở công an phường làm việc.
Tại buổi làm việc, Ubnd phường Bưởi xác định bà này vi phạm hai lỗi gồm vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá.
Và vi phạm về trật tự đô thị.
Với lỗi vi phạm giá, không niêm yết giá rõ ràng.
Có hiện tượng nói thách giá, bà được lực lượng chức năng nhắc nhở tuyên truyền và cam kết hứa không tái phạm.
với lỗi vi phạm trả tự đô thị công an phường bưởi sẽ quyết định xử phạt bà một trăm năm mươi đồng